Thưa quý vị, tuần lễ cấp cao khóa 75 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc diễn ra từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 2 tháng 10.
Bao gồm phiên thảo luận chung cấp cao khóa 75 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Và các sự kiện cấp cao bên lề khác sẽ diễn ra theo hình thức kết hợp trực tuyến và trực tiếp.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Hoa Kỳ.
Dự kiến ngày mai ngày 24 tháng 9, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ gửi thông điệp.
Đến phiên thảo luận trung cấp cao khóa 75 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Đây là lần đầu tiên Tổng Bí thư Chủ tịch nước Việt Nam có thông điệp tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Thể hiện thông điệp ở cấp cao nhất của Đảng và Nhà nước về chủ trương, đường lối đối ngoại của Việt Nam.
Thưa quý vị, cách đây 23 năm, vào tháng 9 năm 1997, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chính thức trở thành thành viên của Liên Hợp Quốc.
Kể từ đó, Việt Nam đã tham gia ngày càng tự tin, chủ động và thực chất trong các hoạt động.
Thuộc khuôn khổ Liên Hợp Quốc, trở thành một thành viên có trách nhiệm và tích cực.
Điểm nhấn trong quá trình Việt Nam tham gia Liên Hợp Quốc là hai nhiệm kỳ đảm nhận vai trò thành viên.
Không thường trực Hội đồng Bảo an vào các năm 2008, 2009 và nhiệm kỳ hiện tại.
Có đủ thực lực và vị thế nên Việt Nam tự tin ứng cử và được các thành viên Liên Hợp Quốc.
Tin tưởng bầu vào vị trí này.
Và ngược lại, việc làm tốt vai trò tại Hội đồng Bảo an là cơ quan quyền lực nhất của Liên Hợp Quốc.
Sẽ mở ra những cơ hội vàng để nâng cao vị thế và tăng cường thực lực của nước ta.
Trong cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc diễn ra vào ngày 14 tháng 9 vừa qua.
Với chủ đề Cải cách hoạt động gìn giữ hòa bình, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn Việt Nam đã nêu thực trạng.
Hơn một nửa số phái bộ gìn giữ hòa bình đang hoạt động đã tồn tại hơn 20 năm, thậm chí 70 năm.
Nhưng tiến trình hòa bình vẫn bế tắc.
Bởi vậy, Liên Hợp Quốc cần chú trọng tới khả năng chuyển tiếp sang tự quản cho các quốc gia chủ nhà.
Ý tưởng đó đã được Hội đồng Bảo an đánh giá cao về tính thực tiễn.
Nhưng quan trọng hơn, điều làm nên sức nặng của phát biểu đó.
Chính là bởi Việt Nam đã cử lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Ở Cộng hòa Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi từ 6 năm nay.
Chúng ta đủ thực lực để hoàn thành tốt các sứ mệnh gìn giữ hòa bình đang tham gia.
Điều đó tạo ra vị thế khi chúng ta đưa ra ý kiến về hoạt động gìn giữ hòa bình.
Với tư cách là thành viên được bầu của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã và đang có những đóng góp quan trọng trong việc ủng hộ hòa bình.
Lực lượng quân đội Việt Nam đang tham gia các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc. Uy tín.
các vụ gìn giữ hòa bình của liên hợp quốc
Quy định trong Hiến chương Liên Hợp Quốc, Hội đồng Bảo an có thể đưa ra những quyết định có tác động trực tiếp đến các quốc gia, khu vực liên quan.
Để đảm nhiệm tốt vị trí này là không hề đơn giản.
Hoạt động ở môi trường quốc tế rất phức tạp với sự cọ sát trực tiếp của các nước lớn.
Và các tập hợp lực lượng đòi hỏi phải có đối sách linh hoạt.
Bản lĩnh vững vàng để giữ vững độc lập chủ quyền.
Tuy nhiên, Việt Nam cũng có những lợi thế riêng.
Một trong những lợi thế của Việt Nam chính là quốc gia này có thể đóng vai trò.
Là cầu nối để hàn gắn và hòa giải.
Trong xung đột giữa các bên.
Việt Nam vốn là một đất nước đã phải chịu rất nhiều đau khổ vì chiến tranh trong nhiều năm.
Và bây giờ lại là một trong những quốc gia đóng góp tích cực vào nỗ lực gìn giữ hòa bình.
Kinh nghiệm của Việt Nam liên quan đến giải quyết các vấn đề toàn cầu và khu vực.
Ngày càng được tăng cường và củng cố.
Suy cho cùng, để nâng cao vị thế của một quốc gia trên trường quốc tế.
Mà ở đây là tại Liên Hợp Quốc.
Thì những thông điệp mà quốc gia đó đưa ra phải là đúng đắn.
Và phải thực sự mang lại lợi ích cho nhiều quốc gia.
Ưu tiên của chúng ta đó là làm sao tăng cường hơn nữa cái vai trò của chủ nghĩa đa phương.
Do đó giải quyết những vấn đề toàn cầu, những vấn đề hòa bình an ninh.
Phải tôn trọng luật pháp quốc tế.
Thì đó là cái mục đích cao nhất mà chúng ta mong muốn đóng góp vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ngược lại, một khi đã có được sự ủng hộ rộng rãi qua việc thể hiện tốt vai trò tại Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt là Hội đồng Bảo an.
Thì đây sẽ là điều kiện vô cùng thuận lợi để Việt Nam tăng cường vị thế.
Khẳng định rõ chủ trương, lập trường chính nghĩa trong nhiều vấn đề quốc tế và khu vực.
Trong đó có những vấn đề liên quan tới lợi ích quốc gia, dân tộc, độc lập, chủ quyền của Việt Nam.
Trong hành trình 23 năm là thành viên của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam không chỉ đơn thuần đưa ra những quan điểm.
Hay tuyên bố là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Mà quan trọng hơn là đã bằng thực lực hiện thực hóa những tuyên bố đó.
Thực lực được tăng cường sẽ tạo.
Và ngược lại, vị thế mới sẽ mở ra những cơ hội để tăng cường hơn nữa thực lực cho quốc gia.
Phục vụ cho mục tiêu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.